Ba lô vaccine COVID-19 AstraZeneca với số lượng hơn 2 triệu liều đã được chuyển đến Việt Nam.
Trong đó lô thứ ba với 576.300 liều vừa hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất vào sáng nay.
Cũng liên quan về việc tiêm vaccine phòng COVID-19, sáng nay Bộ Y tế đã có công văn gửi các sở y tế tỉnh.
Bộ Công an, Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần, Bộ Quốc phòng và một số đơn vị liên quan.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương rà soát các đối tượng đã tiêm mũi 1 và lập kế hoạch tiêm mũi 2 vaccine phòng chống covid mười chín.
Cho các đối tượng đã được tiêm mũi một đủ thời gian tại đơn vị mình.
Các đơn vị chủ động tổ chức tiêm chủng ngay khi tiếp nhận từng đợt vaccine.
Cơ sở tiêm chủng sử dụng loại vaccine để tiêm mũi 2 theo hướng dẫn tại công văn số 6030 của Bộ Y tế về tiêm hai liều vaccine phòng.

Bộ Y tế đề nghị các đơn vị thực hiện báo cáo hàng ngày và báo cáo sau khi kết thúc đợt tiêm chủng theo quy định.
Đơn vị có triển khai tiêm mũi 2 vaccine do hãng Pfizer sản xuất cho đối tượng đã tiêm mũi 1 bằng vaccine AstraZeneca thực hiện báo cáo riêng.
Một lô hàng hóa gồm 74 chiếc máy thở oxy không rõ nguồn gốc xuất xứ đã bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lạng Sơn.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lạng Sơn kiểm tra phát hiện thu giữ.
Vào chiều ngày 31 tháng 8, tại khu vực đường Bà Triệu, phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô tải do Nông Đức Huy sinh năm 1990, trú tại thành phố Lạng Sơn điều khiển, có dấu hiệu chở hàng hóa nhập lậu.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe vận chuyển 74 chiếc máy thở oxy mang nhãn hiệu nước ngoài.
Lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để tiến hành xác minh và xử lý theo quy định.
Mới đây, trong quá trình làm nhiệm vụ tại tuyến đường Tố Hữu, Vạn Phúc, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Tổ công tác 141 công an tp Hà Nội đã phát hiện một xe ô tô chở 6 người cùng nhiều hành lý.
Tuy nhiên, tất cả những người này đều không có giấy đi đường theo quy định.
Và đáng chú ý hơn, mặc dù xuất trình được giấy đi đường do công ty cấp.
nhưng lái xe lại không có giấy đi đường
Lại không phải là nhân viên của công ty trên.
Kiểm tra phương tiện biển kiểm soát 30G 70525, lực lượng chức năng phát hiện tài xế Tưởng Phi Long.
Sinh năm 1976 ở phường Phú Lương, quận Hà Đông, xuất trình giấy đi đường.
Nhưng trên xe còn 6 người và đều không có giấy đi đường theo quy định.
Qua đấu tranh khai thác, nhóm người này khai nhận là thợ xây của một công trình trên địa bàn quận Tây Hồ.
Do dịch bệnh, công trình ngừng thi công đã gần 2 tháng, còn chủ thầu thì bỏ về quê.
Hết tiền và lương thực, 6 công nhân lên mạng tìm thông tin lái xe.
Sau đó đề nghị trở đến cầu Trung Hà để đi bộ về Yên Bái với giá 1,2 triệu đồng.
Tuy nhiên, mới di chuyển được vài cây số thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện.
Đến đấy thì giá tiền như thế thì thấy bọn em là về thôi, đồng ý là bọn em về thôi. Thì là bọn em nếu mà lỡ may bọn em bị nhiễm thì lại truyền cho những người thân, người nhà đi dọc đường nữa. Nhưng mà nói chung là hoàn cảnh nó ép buộc bọn em thì bọn em phải thế thôi. Đáng chú ý, qua đấu tranh khai thác, lái xe khai nhận hiện là lái xe kinh doanh vận tải tự do.
Còn giấy đi đường là qua quen biết nên đã nhờ cấp giấy đi đường của một công ty trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đối với lái xe thì chúng tôi đã lập biên bản vi phạm và đề xuất với quận xử lý 7,5 triệu đồng.
Cho cam kết tại Ủy ban nhân phường Vạn Phúc.
Chúng tôi cũng đã liên hệ với Ủy ban nhân phường Xuân La, Tây Hồ để kịp thời là bàn giao lại 7 trường hợp này cho phường Xuân La, Tây Hồ để quản lý theo.
Để đảm bảo các quy định phòng chống dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân phường Vạn Phúc đã tiến hành test nhanh COVID-19 cho 6 hành khách và lái xe.
Đồng thời xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.